Ubnd tỉnh Cà Mau vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét và điều chỉnh quy hoạch đầu tư dự án cảng biển tổng hợp Hòn Khoai.
Bến cảng Hòn Khoai là bến cảng tổng hợp container và chuyên dùng với quy mô đáp ứng cho tàu trọng tải đến 250.000 tấn cập bến.
Nằm trong quy hoạch chi tiết nhóm cảng biển đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2020, định hướng đến năm 2030, đã được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt tại quyết định 3383 ngày 28 tháng 10 năm 2016.
Dự án cảng biển Hòn Khoai quy mô đáp ứng cho tàu tải trọng đến 250.000 tấn, tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Đã được công bố thông tin dự án trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia để mời gọi các nhà đầu tư.
Quan tâm đăng ký tham gia thực hiện dự án.
Dự án cảng Hòn Khoai là dự án trọng điểm quốc gia ưu tiên mời gọi đầu tư, được Bộ Giao thông Vận tải hỗ trợ tỉnh Cà Mau đẩy nhanh công tác kêu gọi đầu tư.
Lập báo cáo nghiên cứu khả thi và hướng dẫn tỉnh triển khai thực hiện dự án.
Bến cảng Hòn Khoai thuộc cảng biển Cà Mau, cách đất liền 14,7 km, là khu bến tiềm năng phát triển có điều kiện.
Phụ thuộc vào nhu cầu và năng lực của nhà đầu tư từ nay đến năm 2020.